Cầu Hiền Lương, sông Bến Hải đã trở thành biểu tượng về ý chí quyết tâm đánh thắng kẻ thù xâm lược, thống nhất Tổ quốc.
Cùng với cuộc chiến đấu oanh liệt của quân và dân vùng giới tuyến, có những con người đã xây dựng và gìn giữ một nguồn cổ vũ động viên cho quân và dân hai miền trong thầm lặng.
Họ là những người góp phần gìn giữ cho biểu tượng linh hồn của dân tộc, lá cờ Tổ quốc, luôn tung bay trên bầu trời đầu cầu Hiền Lương, ngay cả trong những năm tháng đấu tranh ác liệt nhất.
Phóng sự sau của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị sẽ giúp chúng ta gặp lại những người làm nhiệm vụ bảo vệ lá cờ Tổ quốc năm nào.
Người có công giữ cho lá cờ Tổ quốc mãi tung bay trên kỳ đài Hiền Lương trong hơn 20 năm đất nước chia cắt là ông Nguyễn Đức Lãng.
Ngày ông Nguyễn Đức Lãng vừa tròn 20 tuổi đã vinh dự được giao nhiệm vụ ra may cờ treo ở phía bắc cầu Hiền Lương.
Trong chiến tranh, dòng dã nhiều năm liền, mỗi năm hai lần, ông Lãng đạp xe vượt cả nghìn cây số.
Từ đặc khu Vĩnh Linh ra tận thủ đô Hà Nội nhận vải về may cờ.
Dưới mưa bom bão đạn, ông cùng bà con đào hầm, đêm ngồi may cờ, sáng mai đem ra treo ở kỳ đài Hiền Lương.
Đặc biệt là trong chiến tranh phá hoại thì tôi cùng đơn vị khắc phục mọi khó khăn để di chuyển toàn bộ đơn vị về trạng thái chiến tranh và đưa về nông thôn để hoạt động.
Thì tôi được đơn vị về đào cho.
Một cái hầm tương đối to hình chữ nhật ở dưới lùm cây ở thôn Nam Cường, xã Vĩnh Nam để chuyển máy khâu và vải về đó để may cờ, tiếp tục may cờ Hiền Lương.
Đảm bảo cho những ngày tháng chiến tranh không vắng bóng lá cờ trên đỉnh cột của quê nước.
Thì tôi thường thường tôi may là cờ Hiền Lương là cứ một tháng là tôi may hai lá.
Trong chiến tranh là ranh giới chia cắt đất nước.
Lúc bấy giờ, đồng bào miền Nam luôn dõi theo hình ảnh lá cờ Tổ quốc ở bờ bắc sông Bến Hải.
Đó là nguồn động viên, cổ vũ nhân dân hai miền tiếp tục lao động chiến đấu.
Đối với ông Lãng, lá cờ Tổ quốc còn là lời nhắn gửi đến gia đình và nhân dân miền Nam đang cùng chung nỗi mong chờ, khát vọng vào ngày đất nước thống nhất.
Hàng ngày lá cờ Tổ quốc bay trên cột cờ Hiền Lương.
Đó là một lời kêu gọi của Tổ quốc cho đồng bào miền Nam đấu tranh giành thống nhất.
Thì trong đó có anh em bà con chúng tôi được nghe những, được thấy vẫy gọi như vậy.
Cho nên cái cảm nghĩ của tôi đó lúc lúc đó thì tôi cần cảm thấy là những người trong đó luôn luôn nhớ lại tôi.
Mặc dù họ biết lá cờ này ai may cả, nhưng mà tôi đó là cái suy nghĩ tôi là những người bà con tôi họ vẫn nhớ tôi là có một đứa con ra ở ngoài miền Bắc.
Những năm 1967, 1968, địch ngày càng leo thang ra đánh phá miền Bắc ác liệt.
Vùng giới tuyến Vĩnh Linh trở thành vành đai lửa, là tọa độ số 1 trong kế hoạch.
Oanh kích của quân thù.
Sau mỗi cuộc bắn phá ác liệt, lá cờ Tổ quốc bên dòng sông Bến Hải lại bị rách.
Vậy là một phần phải may lại cờ mới, một phần những lá cờ bị rách thì nhờ vào đôi bàn tay khéo léo và tấm lòng của mẹ Nguyễn Thị Diệm.
Một người mẹ Việt Nam vĩ đại đã cống hiến toàn tâm toàn lực của đời mình cho cách mạng, cho dân tộc.
Để giữ cho lá cờ hiền lương luôn tung bay giữa mưa bom bão đạn.
Những người như bà mẹ Ngô Thị Diệm đã không sơ tán mà sẵn sàng ở lại để làm nhiệm vụ vác cờ.
Dù thịt nát xương tan thì vẫn giữ lá cờ hiền lương tung bay.
Và trong những năm tháng đấu tranh ác liệt ấy thì những thứ bình dị như đường kim mũi chỉ.
Cũng là cách người dân Vĩnh Linh thể hiện tình yêu đối với Tổ quốc và khát vọng thống nhất non sông.
Trong những ngày tháng 4 lịch sử này, khi người dân cả nước cùng hướng về giải phóng dân tộc.
Mỗi người dân Quảng Trị như thấu hiểu sâu sắc hơn những năm tháng đấu tranh ác liệt, gian khổ nhưng vô cùng vinh quang, tự hào.
Đất nước thống nhất, non sông thu về một giải, cây cầu hiền lương.
Dòng sông Bến Hải không còn là ranh giới tạm thời của sự chia cắt Bắc Nam.
Và lá cờ Tổ quốc đang hiên ngang tung bay giữa bầu trời tự do.